Về việc tăng cường công tác rà soát và kiểm tra tạm trú tạm vắng, qua đó vừa chủ động phát hiện kịp thời người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Tránh làm lây lan dịch bệnh, vừa xử lý nghiêm khắc với những cơ sở kinh doanh lưu trú vi phạm trong phòng chống dịch bệnh.
Kiểm tra tạm trú tạm vắng hộ gia đình sinh sống ở trung cư, các khách sạn, khu lưu trú của người nước ngoài sinh sống.
Tỉ mỉ, nhiệt tình hướng dẫn cơ sở lưu trú nhận biết dấu hiệu bất thường của khách trọ.
Tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn, kiểm tra thực hiện các nguyên tắc khai báo tạm trú đối với khách đến lưu trú.
Đó là những việc làm hàng ngày liên tục của các cán bộ chiến sĩ công an quận Đống Đa trong những ngày qua.
Khi mệnh lệnh 01 của giám đốc ban hành thì ngay đội an ninh đã khẩn trương tham mưu chỉ quận xây dựng kế hoạch triển khai.
Trong đó phân công nhiệm vụ chi tiết cho toàn lực lượng.
Lực lượng an ninh là cơ quan chủ trì nòng cốt trong tổng kiểm tra, rà soát.
Trong kế hoạch đã có sự phân công nhiệm vụ cho công đội an ninh và công an các phường cũng đã tham mưu cho đồng chí trưởng quận.
Ký ban hành quyết định thành lập các tổ công tác gồm lực lượng an ninh, lực lượng quản lý hành chính, lực lượng phòng cháy.
Và công an các phường để tổng rà soát các cơ sở lưu trú người nước ngoài.
Theo thống kê, trên toàn quận Đống Đa hiện có 15 tòa trung cư đang cho người nước ngoài.
Thuê hoặc tạm trú. Với việc nắm người, nắm khẩu, kiểm tra thường xuyên cùng nhiều giải pháp trong quản lý cư trú.
Tại các khu trung cư và cơ sở lưu trú, từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay, Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã phối hợp.
Với các đơn vị chức năng phát hiện kịp thời và xử phạt một trường hợp người nước ngoài không có giấy tờ tùy thân.
Xử lý hành chính 7 cơ sở lưu trú cho người nước ngoài nghỉ qua đêm nhưng không khai báo tạm trú.

Công an quận Đống Đa Hà Nội đã không quản ngày đêm đi từng ngõ gõ từng nhà. Và để công tác này được hiệu quả hơn nữa, rất cần sự tự ý thức chấp hành pháp luật của mỗi chủ cơ sở khi cho người nước ngoài lưu trú. Chỉ có như vậy, dịch bệnh mới sớm được đẩy lùi.